Của đất nước. Chương trình Vinh Quang Việt Nam là sự kiện văn hóa chính trị đặc biệt tôn vinh tinh thần dân tộc, những tấm gương điển hình tiên tiến, doanh nghiệp, doanh nhân có thành tích đặc biệt xuất sắc trong công cuộc xây dựng đất nước.
Tính đến nay, 110 tập thể, 184 cá nhân đã được vinh danh qua 19 kỳ chương trình tổ chức.
Năm 2024 với chủ đề 20 năm khơi nguồn sức mạnh Việt Nam, chương trình sẽ vinh danh 20 tập thể cá nhân xuất sắc là những tấm gương tiêu biểu truyền cảm hứng và nuôi dưỡng các phong trào thi đua yêu nước.
Khơi dậy khát vọng phát triển kinh tế xã hội qua những đóng góp tích cực vào nền kinh tế, góp phần giữ vững đà tăng trưởng trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn.
Năm nay, chương trình Vinh Quang Việt Nam 2024 sẽ được tổ chức vào ngày 19 tháng 5 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Thưa quý vị, dừng đón trả khách không đúng vị trí, phóng nhanh vượt ẩu, thậm chí vượt cả đèn đỏ là những hình ảnh về xe buýt được người dân phản ánh lại trên địa bàn thành phố Hà Nội trong thời gian gần đây.
Người dân tỏ ra khá là bức xúc và gửi phản hồi, mong muốn lực lượng chức năng sớm vào cuộc.
Tuy nhiên, việc xử lý đối với loại hình này gặp không ít những khó khăn. Do đó, thành phố Hà Nội đang xây dựng các kế hoạch để có thể xử lý triệt để tình trạng này.
Ghi nhận của phóng viên tại tuyến đường trước cổng viện Bạch Mai, thành phố Hà Nội. Đây là tuyến đường khu vực trung tâm thành phố, do vậy lưu lượng xe tăng cao trong giờ cao điểm.
Trên trục đường này cũng tập trung nhiều trường đại học, nhu cầu đi lại xe buýt của sinh viên và người dân cao. Trong gần một giờ làm việc, cảnh sát giao thông đã dừng và xử lý hàng loạt xe buýt vi phạm.
Tất cả cùng có hành vi dừng đón trả khách không đúng vị trí. Theo quy định, vị trí dừng xe phải cách hè phố khoảng cách nhỏ hơn 0,25.
Tuy nhiên, khi bị dừng xe xử lý, các lái xe tỏ ra khá bất ngờ và tìm đủ lý do để bao biện cho hành vi của mình. Tôi đang bám đuôi xe kia nữa, mới cả nhìn thấy không có khách lên xuống mà ở đấy trước đằng trước nó có ngay cái hố. Ra là mình nói thẳng.
Là cái tuyến 28 này ấy, thì nó chạy qua nhiều điểm như kiểu cái bệnh viện E ấy, thì có khi phải đỗ giữa đường bởi vì lề đường là taxi nó đỗ hết rồi thì tạt ở đâu được, mà tạt vào thì cũng không ra được. Lý do là vậy, nhưng theo lực lượng chức năng cho biết, vào các giờ cao điểm, đơn vị địa bàn luôn bố trí quân số để giải tỏa ùn tắc và yêu cầu các tài xế xe taxi, xe ôm di chuyển.
Và với lỗi dừng đỗ cách xa lề đường quá 0,25 m, các tài xế xe buýt sẽ bị xử phạt 500.000 đồng.
Lỗi vượt đèn đỏ sẽ bị xử phạt 5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 2 tháng, ngoài ra sẽ bị gửi thông báo vi phạm đến đơn vị chủ quản. Đối với lái xe buýt thì có những cái lỗi rất là đặc trưng, ví dụ như là dừng đỗ vào bến là quá lề đường hè phố 0,25 m và khi dừng xe là không đúng với cả bến theo quy định. Thứ ba nữa là có thể có những nhiều trường.
Không chấp hành đèn tín hiệu giao thông và đi lấn làn, chèn ép các phương tiện khác gây mất an toàn giao thông. Nhưng đối với những trường hợp đấy thì chúng tôi cũng cương quyết xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Phương tiện vận tải công cộng không chỉ có kích thước lớn chiếm một phần diện tích không nhỏ của lòng đường.
Nhiều tài xế còn tranh thủ thời gian làm việc mà không ngần ngại phóng nhanh, vượt ẩu, thậm chí vượt cả đèn đỏ, gây nguy hiểm trên đường.
Do đó, thời gian tới lực lượng chức năng trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ tập trung tuyên truyền, chấn chỉnh lại tình trạng này.
Tại các làng nghề hầu hết đều có diện tích nhà xưởng rộng, hàng hóa nhiều, tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ, nhất là khi vào mùa nắng nóng, cao điểm cháy nổ.
Trước thực trạng này, thì lực lượng công an cơ sở đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền, xây dựng các mô hình phòng cháy chữa cháy như tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, điểm chữa cháy công cộng.
Mô hình này đã phát huy được hiệu quả và được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Nhà máy này chuyên sản xuất đồ gỗ nội thất, nguyên vật liệu đều dễ cháy, nguồn điện sử dụng cho sản xuất lớn.
Lực lượng công an huyện Ứng Hòa thường xuyên trực tiếp xuống cơ sở kiểm tra, tuyên truyền để phòng ngừa cháy nổ xảy ra.
Nhờ đó nhà máy luôn nâng cao cảnh giác hỏa hoạn.
Hàng năm thì thường thường xuyên phối hợp với cái lực lượng phòng cháy chữa cháy của huyện Ứng Hòa.
Làm công tác tập huấn rồi hướng dẫn cho anh em, cũng có một cái lực lượng phòng cháy cơ sở được thành lập.
Khoảng 15 người làm nòng cốt, từ đó 15 người thì hướng dẫn cho mọi người ở trong các tổ.
Huyện Ứng Hòa hiện có 138 làng nghề, hầu hết người dân đều sinh sống theo mô hình nhà ở kết hợp xưởng sản xuất kinh doanh rộng.
Hàng hóa nhiều, chất liệu dễ cháy lan, nhất là vào mùa hè, nguồn điện dễ quá tải sinh cháy nổ.
Để hạn chế hỏa hoạn, lực lượng chức năng thường xuyên đến từng.
Ngõ, gõ từng nhà, chỉ ra những tồn tại cho các chủ cơ sở.
Công tác tuyên truyền cũng được diễn ra thường xuyên liên tục.
Đặc biệt, mô hình tổ liên gia phòng cháy chữa cháy đã phát huy hiệu quả.
Sự gắn kết cộng đồng cùng chung tay kịp thời khi có cháy nổ xảy ra. Phòng cháy chữa cháy là át chủ bài của địa phương. Bây giờ đất tôi là đất làng nghề. Làm xong một ngày phải kiểm tra các đồ đĩa, các đóng cầu dao và kiểm tra cụ thể xong mới được nghỉ. Đối với xưởng sản xuất thì chúng tôi cũng đã phối hợp.
Chính quyền địa phương tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn kiểm tra chặt chẽ các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Yêu cầu trang bị phương tiện chữa cháy, dụng cụ phá dỡ thông thường.
Ủy ban nhân dân các xã thị trấn thường xuyên phát những cái bài tin, bài tuyên truyền cảnh báo nguy cơ cháy nổ trong sử dụng điện.
Việc phát huy có hiệu quả tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy ở các làng nghề.
Đã giúp xây dựng lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Được trang bị kỹ năng chữa cháy, có trách nhiệm, trở thành cánh tay nối dài với lực lượng chức năng.
Mở đầu là thông tin đáng chú ý trên báo Nhân dân.
Thưa quý vị, Trung Quốc hiện là một trong ba thị trường xuất khẩu nông lâm thủy sản lớn nhất của Việt Nam.
Tuy nhiên, nếu xét trên tổng lượng nhập khẩu các mặt hàng này của Trung Quốc hàng năm là khoảng 260 tỷ đô la Mỹ.
Thì Việt Nam mới chiếm thị phần chưa đến 5%.
Vì vậy, đầu tư logistics.
Nâng cấp con đường xuất khẩu nông sản sang Trung Quốc trên cơ sở chuyển đổi hiệu quả từ tiểu ngạch sang chính ngạch.
Chính là giải pháp khơi thông xuất khẩu, rút ngắn thời gian tiếp cận thị trường.
Thưa quý vị, tháng công nhân là thời điểm toàn xã hội dành nhiều sự quan tâm đến đời sống vật chất tinh thần của công nhân.
Tuy nhiên, theo bài viết trên báo Đại Đoàn Kết, một góc khuất không dễ có lời giải, đó chính là tín dụng đen.
Lợi dụng người lao động gặp khó về tài chính, nhiều đối tượng cho vay nặng lãi đã tìm đến.
Nhất là những khu công nghiệp, khu chế xuất.
Không ít người vì cả tin, chủ quan nên đã trở thành con nợ của tín dụng đen.
Trước thực trạng trên, các cấp công đoàn đã đẩy mạnh tuyên truyền, ngăn chặn hoạt động này.
Bên cạnh đó cũng phổ biến rộng rãi về gói vay 20.000 tỷ đồng do Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chỉ đạo.
Triển khai phục vụ công nhân lao động, kết nối đầu mối cho vay.
Tình trạng dự án chậm triển khai đã và đang diễn ra tại khắp các địa phương ở trên cả nước.
Bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị khẳng định vấn nạn này không chỉ kéo theo nhiều hệ lụy.
Thiệt hại, khó khăn cho người dân mà còn gây lãng phí nguồn lực đất đai và kìm hãm sự phát triển kinh tế xã hội.
Khẳng định những điểm mới của Luật Đất đai 2024 sẽ góp phần tháo gỡ vướng mắc cho hàng ngàn dự án treo.
Tuy nhiên, các chuyên gia nhấn mạnh đây chỉ mới là liều thuốc chữa lành.
Còn để xử lý dứt điểm cần rất nhiều giải pháp đồng bộ khác.
Trước giờ G, để luật có hiệu lực sớm thì yêu cầu đầu tiên đó là các văn bản hướng dẫn thi hành phải được ban hành kịp thời.
Theo ghi nhận trên báo Tiền Phong, sáng ngày 14 tháng 5, tại cuộc họp về quản lý thị trường vàng.
Các ý kiến cho rằng vấn đề cấp bách hiện nay đó là triển khai các giải pháp đồng bộ cả về tăng cung.
Thanh tra, kiểm tra, giám sát, xử lý vi phạm để giá vàng miếng SJC đỡ nhảy múa hoặc là biên độ nhảy múa ít hơn.
Về căn cơ lâu dài, các ý kiến cho rằng cần phải sửa đổi Nghị định 24 theo hướng bỏ độc quyền thương hiệu vàng miếng SJC.
Chuyển sang quản lý vàng miếng là vàng chất lượng 9999, còn vàng trang sức thì coi là hàng hóa bình thường.
Sau nhiều lần thất bại, phiên đấu thầu vàng ngày 14 tháng 5 bất ngờ sôi động với khối lượng trúng thầu của các đơn vị tham gia.
Lên đến 8.100 lượng vàng miếng SJC, gần đạt 50% khối lượng vàng đưa ra đấu thầu của Ngân hàng Nhà nước.
bài viết trên báo tiền phong
Trẻ đặt câu hỏi, với mức giá trúng thầu thấp nhất là 87,72 triệu đồng một lượng của phiên đấu thầu này.
Thì liệu có xảy ra tình trạng giá vàng miếng SJC lại tăng dồn dập sau mỗi đợt đấu thầu như những lần trước hay không?
Một số chuyên gia cho biết giá vàng miếng SJC khó có thể có sóng tăng mạnh và vô lý như tuần vừa qua.
Dự báo có khả năng sẽ về mức giá 85 triệu đồng một lượng bán ra, giá mua vào ở quanh mức 83 triệu đồng một lượng.
Để hoàn chỉnh mạng lưới đường sắt.
Đô thị tại Hà Nội với gần 400 km vào năm 2035 và bổ sung hơn 196 km trong giai đoạn đến năm 2045.
Theo bài viết trên báo Hà Nội Mới, hiện thành phố đang khẩn trương hoàn thiện đề án tổng thể đầu tư xây dựng hệ thống đường sắt đô thị thủ đô.
Trình Thủ tướng Chính phủ, báo cáo Bộ Chính trị cho ý kiến.
Nếu đề án được thông qua, sẽ có một loạt cơ chế đặc thù được áp dụng để ưu tiên huy động nguồn vốn đầu tư và đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án.
Đáng chú ý, trong các giải pháp thì giải pháp đầu tiên và quan trọng nhất chiếm tỷ trọng khoảng 30% tổng vốn đầu tư là phát triển không gian đô thị.
Tại năm trục phát triển theo quy hoạch phát triển mới.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đang lấy ý kiến góp ý dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung và bãi bỏ một số điều của quy định tiêu chuẩn cơ sở vật chất.
Các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông và trường phổ thông có nhiều cấp học theo thông tư số 13.
Theo ghi nhận trên báo Giáo dục và Thời đại.
Ở những đô thị lớn có số học sinh ngày một tăng, nhưng không gian quỹ đất dành cho giáo dục đang ngày càng eo hẹp.
Tuy nhiên, quy định số tầng chiều cao của trường học trong thông tư số 13 đang trở thành rào cản.
Do đó cần phải thay đổi chính sách về việc xây dựng các nhà trường hiện nay.
Đặc biệt là việc nâng tầng để đáp ứng tốt hơn hoạt động dạy học đòi hỏi ngày càng cao.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của Truyền hình Nhân dân.